Công an huyện đã bắt quả tang Nguyễn Văn Mười đang bán trái phép chất ma túy cho Hồ Nhật Linh, chú phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Qua khám xét trên người và tại phòng trọ của Mười, lực lượng công an đã thu giữ trên 1,3 gam ma túy đá và nhiều tăng vật có liên quan.
Ngoài ra, Mười còn khai nhận đã bán ma túy cho nhiều con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Mười 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Crong Park của tỉnh Đắk Lắk vừa làm rõ một vụ án giết người cướp của xảy ra tại thôn Nghĩa Tân, xã A Hiu, huyện Crong Park.
Qua điều tra cho thấy kẻ gây án giết người chính là hàng xóm của người bị hại.
Đây là địa bàn thôn Nghĩa Tân của xã Ea Hiu, huyện Krông Bách, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây đã xảy ra một vụ giết người cướp tài sản ngay giữa ban ngày.
Trong lúc đang ngủ trong phòng, chị Trần Thị Kim Xanh đã bị kẻ thù ác bóp cổ, khiến cho chị hôn mê bất tỉnh.
Sau đó cướp đi một dây chuyền và nhẫn vàng.
Mãi đến trưa, cháu Lê Thị Hiền, con gái của chị Xanh đi học về, biết và báo cho người thân đưa mẹ đi cấp cứu. Hôm đó cháu đi học về, cháu ở khoảng 11 rưỡi cháu nấu cơm, ăn cơm xong rồi cháu tưởng mẹ mệt nên cháu để mẹ ngủ. Rồi cháu vào xin tiền, ăn cơm xong vào xin tiền mẹ đi nộp là thấy mẹ quần áo sọc sạch, người co giật, mũi chảy máu, còn miệng là nhiễu nước miếng. Nên cháu gọi cho người thân.
Sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Cronpach đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường xác minh.
Làm rõ vụ việc và truy bắt đối tượng gây án để người dân trong thôn Nghĩa Tân bớt hoang mang lo sợ.
Nhận được tin báo tại thôn Nghĩa Tân, xã Ea Hiu, Krông Bách có một vụ giết người cướp tài sản.
Thì ngay sau khi nhận tin báo thì.
Lãnh đạo công an huyện trực tiếp cùng với lại lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra là xuống tới hiện trường để xem xét và triển khai công tác khám nghiệm và tiến hành điều tra.
Sau khi rà soát thì chúng tôi cho tiến hành truy xét ngay.
Với tinh thần tích cực khẩn trương, chỉ sau 9 tiếng đồng hồ bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Krông Bách đã khiến kẻ thù ác phải lộ diện.
Và điều khiến mọi người trong thôn Nghĩa Tân bất ngờ, hung thủ chính là Nguyễn Ngọc Hoàng, 17 tuổi, người hàng xóm của gia đình chị Xanh.
Lý do là em mâu thuẫn với một bà hàng xóm tên là bà Xanh nên em chỉ muốn qua đánh bà cho để tức.
Nên lúc qua nhà bà thì cửa bà không đóng nên vô tới phòng thì thấy bà đang ngủ.
Em chạy vô thì em đánh bả một cái ngay ngực, rồi em dùng hai tay bóp cổ.
Rồi tới một lúc 5 phút sau thì thấy bà bất tỉnh.
Em nghĩ là bà chết nên em thấy tài sản bà thì em định chiếm đoạt để đi bán tiêu xài trong cá nhân.
Hiện Nguyễn Ngọc Hoàng đã bị khởi tố tạm giam về hành vi giết người và cướp tài sản.
Việc nhanh chóng làm rõ vụ trọng án, bắt đối tượng giết người cướp tài sản, truy thu tang vật khiến người dân địa phương bớt hoang mang lo lắng.
Qua vụ án này một lần nữa lại rung lên lời cảnh báo về vấn nạn thanh thiếu niên hư hỏng phạm tội đã và đang diễn ra hết sức phức tạp.
Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức trao thưởng thành tích xuất sắc cho ban chuyên án của Công an huyện Yên Thành.
Đấu tranh làm rõ 26 vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ 14 đối tượng với tài sản thiệt hại khoảng 478 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình gần đây trên địa bàn huyện Yên Thành đã xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản bằng thủ đoạn móc cốp xe.
Công an huyện Yên Thành đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Vào 8 h 30 phút ngày 2 tháng 5 tại khu vực thị trấn Yên Thành, ban chuyên án đã bắt quả tang Vi Thị Nghiệp và Lê Thị Toàn.
Đang thực hiện hành vi phạm tội, tăng vật thu giữ gần 60 triệu đồng cùng một chiếc xe máy.
Hai đối tượng này khai nhận đã thực hiện 13 vụ trộm cắp tài sản với tổng số tiền trộm cắp được khoảng 400 triệu đồng.
Hai nhóm đối tượng chuyên trộm xe máy và trộm nhà dân khác cũng bị công an huyện Yên Thành bắt giữ.
Hai nhóm này đã gây ra 13 vụ trộm trên địa bàn.
Ghi nhận thành tích xuất sắc trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã thưởng cho ban chuyên án 10 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Yên Thành thưởng 10 triệu đồng và Giám đốc Công an tỉnh thưởng 2 triệu đồng.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn từ đầu tháng 3 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã triệt xóa ba ổ nhóm chuyên thực hiện trộm cắp phụ tùng ô tô và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ vì chủ nhân bất cẩn, những chiếc xe này đã không còn gương chiếu hậu.
Và đây chỉ là một trong số hàng chục tụ điểm tập kết chiến lợi phẩm của các đối tượng chuyên hành nghề trộm cắp phụ tùng ô tô.
Gương ô tô, logo, cần gạt nước, tất cả đều được đối tượng Nguyễn Mạnh Đức thu mua.
Sau đó tìm cách bán lại cho người tiêu dùng.
Trong đó có nhiều người chính là nạn nhân phải bỏ tiền ra mua lại tài sản bị mất của mình.
Vôi tiêu thụ thì phần lớn thì là do buôn bán trực tiếp với khách hàng.
Và còn đâu một số thì tôi cũng giao cho một số cửa hàng.
Tùy thời điểm, có những thời điểm mà cơ quan công an làm mạnh thì các cửa hàng hầu như không dám mua.
Thì tôi lại phải trực tiếp mua bán trực tiếp với cả khách hàng.
Đối tượng này chỉ trong một buổi chiều đã vặt thành công hai chiếc gương dòng xe hạng sang.
Trong khi giá bán chính hãng của những chiếc gương này lên đến hàng chục.
Triệu đồng, thì tại chợ Hòa Bình hay còn gọi là chợ trời Hà Nội chỉ có giá từ 1 đến 2 triệu đồng. Về đường bộ Hàng Bông, Hàng Đào đấy thì tôi gặp một xe Lexus thì tôi có nhìn thấy và tôi quay lại, thì tôi áp sát xe và lấy một mặt gương bên lái. Tôi gọi điện cho anh Đức.